Thông tin mới nhất về cơn bão số 4, hồi 19 giờ tối nay ngày 15 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,9 độ Vĩ Bắc, 110,7 độ Kinh Đông, trên vùng biển phía Tây Nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc, cách Móng Cái 320 km, cách Thái Bình 450 km, cách Vinh 580 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11, phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 110 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 10 km. Như vậy, trong sáng mai 16 tháng 8, bão số 4 sẽ đi vào Vịnh Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6, phía Tây Bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 11, biển động mạnh.
Từ sáng sớm ngày mai 16 tháng 8, ở phía đông Vịnh Bắc Bộ có mưa bão, gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động rất mạnh.
Trước diễn biến hết sức phức tạp của bão số 4, chiều nay Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức cuộc họp khẩn để đưa ra các phương án ứng phó với bão.
Các chuyên gia khí tượng nhận định cơn bão số 4 là cơn bão có tính chất hết sức phức tạp, có hướng đi dị thường và rất nguy hiểm.
Khi càng gần bờ thì càng mạnh hơn.
Do đó, để giảm thiểu thiệt hại, Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai yêu cầu các tỉnh chủ động phương án ứng phó, cấm biển, kiểm soát chặt tàu thuyền qua lại các đảo, khu du lịch.
Ở đất liền, cơ quan chức năng cần lên phương án chằng chống nhà cửa, công trình công cộng, di dân khỏi vùng nguy hiểm.
Các đơn vị liên quan theo sát diễn biến cơn bão, tính toán chính xác để vận hành hợp lý các hồ thủy điện lớn Sơn La, Hòa Bình, Tuyên Quang.
Sau cuộc họp, Ban chỉ đạo cũng thành lập 3 đoàn công tác đi kiểm tra các địa phương ứng phó với bão và mưa lũ sau bão.
Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 4, tối nay Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã có công điện yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và các ban ngành cơ quan chức năng tập trung khẩn trương chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung sau.
Đối với tuyến biển, quản lý chặt chẽ việc ra khơi của các tàu thuyền, căn cứ vào tình hình cụ thể, Chủ tịch UBND tỉnh quyết định việc cấm biển.
Tổ chức theo dõi, kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trên biển, giữ thông tin liên lạc thường xuyên với các chủ phương tiện để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Kiểm tra, hướng dẫn việc neo đậu tàu thuyền tại các khu neo đậu, trú tránh ven biển, trong sông và nhất là quanh các đảo, tuyệt đối không để người dân ở lại lồng bè, chòi canh tàu thuyền.
Chủ động triển khai các phương án đảm bảo an toàn về người và tài sản đối với các hoạt động du lịch trên các đảo và lồng bè nuôi trồng thủy hải sản ven biển và đất liền.
Đối với khu vực trên đất liền, chỉ đạo hướng dẫn người dân chằng chống nhà cửa, triển khai phương án đảm bảo an toàn cho các công trình công cộng, bến cảng, khu công nghiệp ven biển, các dự án lớn đang thi công, kho tàng, hầm lò, hệ thống truyền tải điện, bãi thải khai thác khoáng sản.
Các tỉnh miền núi phía Bắc và Bắc Trung Bộ kiểm tra rà soát những khu vực có nguy cơ lũ quét, sạt lở đất, thông báo cho người dân để chủ động phòng tránh và kiên quyết sơ tán dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Để ứng phó với cơn bão số 4, các địa phương đang quyết liệt chỉ đạo các đơn vị, các ban ngành chủ động các phương án phòng chống bão. Đối